Sáng nay 23 tháng 10, trong khuôn khổ diễn đàn quốc tế Franconomics được tổ chức tại Hà Nội.
Hai học giả của Việt Nam đã vinh dự được nhận huân trường hiệp sĩ.
Huân chương do Cộng hòa Pháp trao tặng vì những đóng góp của hai học giả.
Cho sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Pháp.
Tại buổi lễ, ngài Nicolas Warnery, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Pháp tại Việt Nam.
Đã trao tặng huân chương hiệp sĩ văn học và nghệ thuật cho ông Ngô Tự Lập.
Viện trưởng Viện Quốc tế Pháp ngữ.
Huân chương Văn học và Nghệ thuật là một trong bốn huân chương cấp bộ của Pháp.
Trao cho các cá nhân có thành tích nổi bật hoặc có nhiều đóng góp.
Trong lĩnh vực văn học và nghệ thuật tại Pháp và trên thế giới.
Phó giáo sư tiến sĩ Trịnh Văn Minh, giảng viên cao cấp trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã nhận được huân chương hiệp sĩ cành cọ Hàn Lâm.
Vì có nhiều cống hiến quan trọng cho sự nghiệp gìn giữ và phát huy giá trị di sản chung của Việt Nam và Pháp.
Góp phần vào sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước.